Trong khi đó, cộng đồng quốc tế vẫn đang tiếp tục các nỗ lực đưa hàng viện trợ nhân đạo vào dải Gaza.
Ngoài các đợt thả dù hàng viện trợ của Mỹ, Jordan và một số nước khác, kế hoạch mở hành lang biển cũng đang được đẩy mạnh.
Tổ chức phi chính phủ World Central Kitchen cho hay, một con tàu thuộc nhóm viện trợ Open Arms của Tây Ban Nha.
Chở 200 tấn lương thực viện trợ, bao gồm gạo, bột mì, đậu lăng, đậu cá và thịt đóng hộp.
Dự kiến sẽ có chuyến hành trình kéo dài 15 tiếng đến dải Gaza qua đường biển.
Hiện con tàu vẫn đang neo đậu ở Cộng hòa Síp và có thể khởi hành trong ngày 11 tháng.
Trong khi đó, giới chức Mỹ cho hay một tàu quân sự của nước này chở thiết bị xây dựng cảng tạm thứ hai ở Gaza.
Đang trên đường đến Địa Trung Hải. Tuy nhiên, phải vài tuần nữa cơ sở này mới có thể đi vào hoạt động.
Dự kiến, hành lang viện trợ hàng hải giữa Cộng hòa Síp và Gaza có thể bắt đầu hoạt động sớm nhất vào cuối tuần này.
Hành lang biển này được hỗ trợ bởi Liên minh châu Âu EU cùng với Mỹ, các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất và một số quốc gia khác.
Các cơ quan của Liên Hợp Quốc và Hội Chữ Thập Đỏ cũng sẽ đóng góp vào nỗ lực này.